Thưa quý vị, trong một phát biểu tại Bắc Kinh nhân kỷ niệm 75 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao song phương Trung Quốc Triều Tiên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Trung Quốc Lý Hồng Trung cho biết, nước này sẵn sàng tăng cường trao đổi và hợp tác giữa hai đảng.
Cũng như những hình thức trao đổi và hợp tác khác với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên để hướng tới hòa bình, ổn định, phát triển và phồn vinh trong khu vực.
Ông Lý Hồng Trung nhấn mạnh Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Triều Tiên để năm nay, năm kỷ niệm 75 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Trở thành năm thực hiện những đồng thuận quan trọng đạt được giữa các nhà lãnh đạo cao nhất của hai đảng và hai nước.
Ông Lý Hồng Trung cũng lưu ý rằng Trung Quốc sẵn sàng tăng cường trao đổi và hợp tác giữa hai đảng.
Cũng như những hình thức trao đổi và hợp tác khác trong nhiều lĩnh vực để mang lại lợi ích cho hai dân tộc và góp phần cho hòa bình, ổn định, phát triển và phồn vinh trong khu vực.
Trong khi đó, Đại sứ Triều Tiên tại Trung Quốc Ri Yong Nam khẳng định Triều Tiên coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Và sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc để thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng và hai nước.
Sau đây là một số tin tức về các vụ tấn công gây nhiều thương vong ở Kenya và Pakistan.
Một vụ tấn công xảy ra tại khách sạn nhỏ gần đồn cảnh sát ở thị trấn Mandera, đông bắc Kenya.
đã khiến bốn người thiệt mạng và mười năm người chết
Người bị thương, trong đó có 3 cảnh sát.
Cảnh sát cho biết một thiết bị nổ tự chế được gài tại khách sạn và phát nổ khi một đám đông đang ngồi ăn sáng tại đây.
Hai trong số những người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch và sẽ được đưa đến thủ đô.
Những người khác được đưa vào bệnh viện ở Mandera.
Một dân thường đã thiệt mạng trên đường được đưa tới bệnh viện.
Hiện chưa có tổ chức hay cá nhân nào đứng ra thừa nhận thực hiện vụ tấn công.
Trong khi đó, một kẻ đánh bom liều chết đã lao xe vào đoàn xe.
Gồm các kỹ sư Trung Quốc đang làm việc.
Trong một dự án xây đập ở Tây Bắc Pakistan hôm 26 tháng 3, khiến 5 người thiệt mạng.
Cảnh sát trưởng khu vực cho biết các kỹ sư đang trên đường từ Islamabad đến lán trại của họ.
Tại công trường xây đập ở Dasu, tỉnh Khyber Pakhtunkhwa.
Những người thiệt mạng là các kỹ sư Trung Quốc đang làm việc tại dự án này.
Đại sứ quán Trung Quốc tại Pakistan đã yêu cầu Islamabad điều tra vụ tấn công và sát hại kỹ sư Trung Quốc.
Nghị quyết 2728 vừa được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua.
Liên quan đến chiến sự tại Gaza, được đánh giá là một tín hiệu tích cực.
Nhằm tìm lối thoát cho cuộc chiến đã bước sang tháng thứ 6 giữa Israel và phong trào Hamas.
Cộng đồng quốc tế hoan nghênh nghị quyết này.
Trong diễn biến mới nhất, một số quốc gia Trung Đông Bắc Phi đã kêu gọi thực thi ngay lập tức.
Nghị quyết của Hội đồng Bảo an về lệnh ngừng bắn ở dải Gaza trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo.
Ngoại trưởng Ai Cập Sami Shukri nêu bật sự cần thiết phải dựa vào nghị quyết Hội đồng Bảo an.
Nhằm đạt được một lệnh ngừng bắn kéo dài qua tháng Ramadan.
Để tránh gây thiệt hại về sinh mạng cho những người Palestine tại Gaza.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Ai Cập nhấn mạnh sự cần thiết phải chấm dứt vĩnh viễn thảm họa nhân đạo.
Mà người dân Gaza đang phải đối mặt, đồng thời kêu gọi Israel chấm dứt các hành động trừng phạt tập thể.
Nhằm vào người Palestine.
Liên đoàn Ả Rập AL cũng đã hoan nghênh nghị quyết của Hội đồng Bảo an.
Đồng thời hối thúc việc thực thi nhanh chóng nghị quyết này.
AL nêu bật tầm quan trọng của việc tạo điều kiện thuận lợi cho viện trợ nhân đạo.
Thông qua các tuyến đường bộ, từ đó giảm thiểu khủng hoảng và ngăn chặn mối đe dọa của nạn đói tại Gaza.
Iran, quốc gia nằm ở khu vực Trung Đông, cũng đưa ra lập trường tương tự.
Tehran nhấn mạnh sự cần thiết phải dỡ bỏ hoàn toàn cuộc bao vây của Israel với dải Gaza.
Và kêu gọi mở lại các cửa khẩu để tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận chuyển viện trợ nhân đạo quốc tế.
Quy mô lớn và không bị cản trở đến Gaza.
Trong cuộc gặp ngày hôm qua giữa Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin.
Và người đồng cấp Israel Yoav Gallant đang ở thăm Mỹ.
Washington cũng lên tiếng kêu gọi Tel Aviv nỗ lực giải quyết khủng hoảng nhân đạo tại Gaza.
Đặc biệt cần bảo vệ tính mạng của thường dân Palestine.
Văn phòng Tổng thống Ukraine thông báo hai sắc lệnh.
Theo đó, thư ký Hội đồng An ninh của Ukraine Oleksiy Danilov đã bị cách chức.
Và người đứng đầu cơ quan tình báo đối ngoại, ông Alexander Litvinenko đã được bổ nhiệm thay thế ông Danilov.
Ông Oleh Ivashchenko sẽ làm giám đốc cơ quan tình báo đối ngoại Ukraine.
Hiện chưa rõ lý do dẫn đến quyết định thay đổi nhân sự.
Chủ chốt nêu trên của chính quyền Kiev.
Ông Danilov đã trở thành thư ký Hội đồng An ninh của Ukraine từ tháng 10 năm 2000.
Chỉ vài tháng sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky nhậm chức.
Hội đồng Quốc phòng và An ninh Ukraine có vai trò điều phối về các vấn đề an ninh và quốc phòng.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Tổng thống.
Cơ quan này bao gồm các lãnh đạo cấp cao trong lĩnh vực liên quan.
Kể từ khi bùng phát xung đột với Nga vào tháng 2 năm 2022.
Tổng thống Zelensky đã liên tục thay các quan chức cấp cao về an ninh và quốc phòng.
Tòa án cấp cao ở London, Anh ngày 26 tháng 3 đã ra phán quyết rằng.
Ông Julian Assange, nhà sáng lập trang mạng WikiLeaks.
Được phép kháng cáo lại quyết định dẫn độ ông sang Mỹ.
Trừ khi Mỹ cam kết rằng ông sẽ không phải đối mặt với án tử hình.
Các công tố viên Mỹ đang tìm cách dẫn độ ông Assanger, 52 tuổi, sang Mỹ.
Để xét xử với 18 tội danh bị cấm theo đạo luật gián điệp.
Liên quan đến việc WikiLeaks tiết lộ nhiều hồ sơ mật quân sự và điện tín ngoại giao bí mật của Mỹ.
Tháng 2 vừa qua, các luật sư của ông Assanger đã nộp đơn xin kháng cáo quyết định dẫn độ.
Trong phán quyết, hai thẩm phán cấp cao của tòa trên cho biết.
Ông Assanger có thể kháng cáo chống lại việc dẫn độ vì ông có thể bị Mỹ kết tội tử hình.
Nghĩa là việc dẫn độ ông sang Mỹ sẽ là bất hợp pháp.
Trước đó, Mỹ khẳng định vụ WikiLeaks công khai nhiều tài liệu mật của quân đội Mỹ.
Và điện tín ngoại giao đe dọa tính mạng của các đặc vụ Mỹ và là hành vi không thể bào chữa.
Cảnh sát quốc gia Pháp đã tiến hành các cuộc diễn tập tấn công mô phỏng.
Để kiểm tra phản ứng trước một cuộc tấn công khủng bố tiềm tàng.
Khi thủ đô Paris chuẩn bị đăng cai Olympic năm 2024 vào mùa hè này.
Cuộc diễn tập có sự tham gia của đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ RAID và các đơn vị cảnh sát chính quy.
Quá trình diễn tập cũng sẽ nâng cao khả năng tương tác giữa các đơn vị.
vụ tấn công khủng bố tại nga hôm hai mươi hai tháng ba đã làm dấy lên các đơn vị đặc nhiệm tinh nguyện raed
Những lo ngại mới về an ninh cho Olympic Paris năm 2024.
Pháp đã nâng cảnh báo an ninh lên mức cao nhất sau vụ việc này.
Bộ Nội vụ Pháp cam kết cảnh sát và các cơ quan tình báo luôn sẵn sàng trước mọi nguy cơ an ninh.
Thành viên của đơn vị tinh nhuệ RAID sẽ được huy động mỗi ngày.
Trong đó có khoảng 100 thành viên phục vụ lễ khai mạc Olympic trên sông Seine.
Olympic Paris năm 2024 dự kiến diễn ra từ ngày 26 tháng 7 đến 11 tháng 8 tới.
Chỉ trong 2 năm 2022 và 2023, Trung Quốc đã đóng cửa hơn 20.000 trường mẫu giáo.
Nguyên nhân chính là do tỷ lệ sinh giảm mạnh theo từng năm.
Nên các trường mẫu giáo ở Trung Quốc không tuyển đủ học sinh.
Theo số liệu từ Bộ Giáo dục Đào tạo Trung Quốc,
Năm 2023, Trung Quốc chỉ có 274.400 trường mẫu giáo, ít hơn 20.400 trường so với năm 2021.
Nguyên nhân chính các trường mẫu giáo đóng cửa là tỷ lệ sinh giảm.
Năm 2023, chỉ có 9 triệu trẻ sơ sinh ra đời, thấp hơn 1 triệu 600 nghìn trẻ so với năm 2021.
Số trường đóng cửa nhiều nhất là ở khu vực nông thôn, khu vực có dân di cư ra thành thị nhiều.
Các chuyên gia dự báo đến năm 2035, Trung Quốc giảm đến 144.000 trường mẫu giáo, nhà trẻ so với năm 2000.
Số trẻ sinh ra giảm từng năm sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến những cấp học khác.
Hầu hết trường đóng cửa là do tư nhân quản lý do không đủ học sinh hoặc chưa đạt chuẩn.
thực trạng đóng cửa trở nên là trường mẫu giáo không đủ học sinh
trường mẫu giáo tăng cũng kéo theo nhiều giáo viên nghỉ việc
Theo các chuyên gia, trong hơn 10 năm tới, Trung Quốc sẽ thừa gần 1 triệu 900 giáo viên tiểu học và trung học với đà giảm dân số như hiện nay.
Thưa quý vị, đã khoảng nửa năm kể từ khi Israel phát động chiến dịch trả đũa nhằm vào Hamas để đáp trả cuộc tấn công vào ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Tình trạng thiếu lương thực, thuốc men và nước sạch đang diễn ra trên diện rộng tại Gaza.
Và như mọi cuộc khủng hoảng khác, những đứa trẻ đang phải chịu đựng nhiều nhất.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho biết hơn 13.000 trẻ em ở dải Gaza đã thiệt mạng.
Trong khi những trẻ khác đang bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng và thậm chí không còn sức để khóc.
Tình cảnh đáng thương của các em sẽ được phản ánh trong một câu chuyện quốc tế, phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Nếu bạn không biết một đứa trẻ từng 30 kg.
Mà giờ chỉ còn 12 kg sẽ như thế nào, thì hãy nhìn em bé 6 tuổi Fadi Anzan.
Suy dinh dưỡng cấp tính, xương sườn nhô ra dưới lớp da và đôi mắt trũng xuống.
Em đang nằm trên giường tại bệnh viện Kamal Adwan ở phía bắc Gaza, nơi nạn đói đang hoành hành.
Trong những bức ảnh trước khi xung đột xảy ra, Fadi là một đứa trẻ luôn tươi cười, khỏe mạnh.
Nếu chiến tranh cứ tiếp tục, tình trạng của con sẽ trở nên tồi tệ hơn.
Con đang ngày càng yếu đi, không thể đi lại.
Không thể đứng vững.
Khi tôi giúp con đứng lên, nó sẽ ngã ngay lập tức.
Bệnh viện Kamal Adwan hiện là nơi chăm sóc cho Fadi.
Bệnh viện này cho hay họ cũng điều trị cho phần lớn trong số 27 trẻ em mà Bộ Y tế ở Gaza công bố là đã chết do suy dinh dưỡng và mất nước trong những tuần gần đây.
Theo UNICEF, cứ một trong ba trẻ em dưới 2 tuổi ở miền Bắc Gaza bị suy dinh dưỡng cấp tính.
Con số này hiện cao gấp đôi so với tháng 1 năm 2024.
Trong một chuyến thăm tới các trại tị nạn và trung tâm y tế, đại diện tổ chức này cho biết.
4,5 trẻ em bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng.
Dạng suy dinh dưỡng đe dọa tới tính mạng.
Tôi đã từng đến khu chăm sóc trẻ em bị thiếu máu, suy dinh dưỡng nặng. Cả khu hoàn toàn yên tĩnh, bởi vì các em thậm chí còn không có sức để khóc.
Trẻ em Gaza đang chết dần vì đói ăn và suy dinh dưỡng.
Tại phía nam Gaza, tình hình của các em nhỏ cũng không khả quan hơn.
Trong trung tâm y tế Al-Ada ở Rafah, nhiều phụ nữ đang phải chăm sóc những đứa con bị suy dinh dưỡng.
Hầu hết những đứa trẻ này đều mắc các bệnh từ trước xung đột.
Ngồi bế cô con gái 5 tuổi Isra bị liệt tứ chi và động kinh.
Chị Umes Bahezi cho biết thuốc của cháu bé không còn nữa, con chị đã sụt cân rất nhiều.
Trước chiến tranh, chị Heji thường cho con gái ăn trứng, sữa vào bữa sáng, gan vào bữa trưa và cơm vào bữa tối.
Nhưng tình trạng hiện tại đã khác.
Gia đình chị đang sống trong một khu trại, không có tiền và việc làm, cũng không có thức ăn.
Tôi như chết đi hàng nghìn lần mỗi ngày, không có thuốc để chữa bệnh cho con tôi.
Tôi biết bé rất đói, nhưng đồ ăn phù hợp với nó lại không có sẵn.
Tình hình hiện nay rất thê thảm, mỗi ngày trôi qua lại càng tệ hơn.
Trẻ em ở đây đang bị suy dinh dưỡng.
Có tới 5 đến 10 bệnh nhi được chuyển tới mỗi ngày trong tình trạng nghiêm trọng.
Bệnh tật mà không có thuốc chữa, đói khát, suy dinh dưỡng.
Những đứa trẻ tuổi ăn tuổi chơi đang chết mòn từng ngày.
Trong khi các bên vẫn còn đang bận tranh cãi, cản trở viện trợ nhân đạo.
Trừ khi các bên dừng giao tranh.
Và các cơ quan viện trợ có quyền tiếp cận đầy đủ trên khắp lãnh thổ Gaza.
Nếu không thì hàng trăm, thậm chí hàng nghìn trẻ em có thể sẽ chết đói.